Nhân dịp kỷ niệm 1010 năm Thăng Long Hà Nội, sáng nay, Hội Liên hiệp Văn học Nghệ thuật Hà Nội và Hội Nhiếp ảnh Nghệ thuật Hà Nội đã tổ chức triển lãm và trao giải cuộc thi ảnh nghệ thuật với tên gọi Hà Nội, niềm tin và hy vọng.
Sau 4 tháng phát động, cuộc thi đã nhận được gần 2.491 ảnh dự thi của 400 tác giả. Hội đồng giám khảo đã lựa chọn 170 tác phẩm tham gia triển lãm và trong đó có 16 cá nhân được xét trao giải thưởng, gồm một giải nhất.
Hai giải nhì, 3 giải ba và 10 giải khuyến khích. Các tác phẩm đã phản ánh đời sống của người dân thủ đô trên mọi lĩnh vực, thể hiện sức sống mới đang sinh sôi và lan tỏa khắp mọi nơi ở Hà Nội.
Các tác phẩm nhiếp ảnh lần này đã phản ánh được những thành tựu kinh tế, xã hội, văn hóa, giáo dục, khoa học kỹ thuật của Hà Nội trong thời gian qua, cùng với những phản ánh về an sinh xã hội, an ninh quốc phòng, tăng cường giao lưu, hội nhập quốc tế, những nét đẹp trong đời sống văn hóa tinh thần của nhân dân thủ đô, trong việc gìn giữ và phát huy bản sắc văn hóa dân tộc, xây dựng con người.
Minh, thanh lịch.